Từ ngày hôm nay 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8, cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải, xe đầu kéo container và xe mô tô.
Cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ, trong đó tập trung ở tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ trang bị đầy đủ phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, bảo đảm thực hiện có hiệu quả việc tổng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các hành vi cản trở, chống đối hoạt động tội phạm.
Toàn bộ quá trình hoạt động trong ca công tác đều được ghi bằng camera. Đây là giải pháp chủ động ngăn ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm tất cả các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.